Tại trụ sở Trung ương Đảng, tập thể Bộ Chính trị đã họp cho ý kiến về đề án xây dựng phát triển tỉnh Thanh Hóa đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì cuộc họp.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng toàn thể các đồng chí trong Bộ Chính trị.
Lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương và Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thanh Hóa đã tham dự.
Trên cơ sở phân tích những tiềm năng, lợi thế, thuận lợi và khó khăn, Bộ Chính trị nhất trí về quan điểm mục tiêu đến năm hai nghìn ba mươi.
Phấn đấu đưa Thanh Hóa trở thành tỉnh giàu đẹp, văn minh, hiện đại, một trong những trung tâm lớn của vùng Bắc Trung Bộ và cả nước.
Về công nghiệp năng lượng và chế biến, chế tạo, nông nghiệp, dịch vụ du lịch, giáo dục, đào tạo, y tế chuyên sâu và văn hóa thể thao.
Một cực tăng trưởng mới cùng với Hà Nội, Hải Phòng, Quảng Ninh tạo thành.
Giác phát triển ở phía Bắc của Tổ quốc, người dân có mức sống cao, quốc phòng an ninh được bảo đảm vững chắc.
Xây dựng tổ chức đảng và hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh.
Năm 2045, Thanh Hóa phấn đấu là tỉnh phát triển toàn diện và kiểu mẫu của cả nước.
Phát biểu kết luận cuộc họp, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Để thực hiện được mục tiêu trở thành tỉnh kiểu mẫu, cán bộ đảng viên phải nỗ lực, quyết tâm cao.
Đảng bộ phải thực sự trong sạch, vững mạnh, đồng thời phát huy sức mạnh, nguồn lực trong dân.
Mở rộng quan hệ với các địa phương khác, tăng cường kết nối vùng.
Thanh Hóa cần lựa chọn một số công việc ưu tiên làm trước, có tầm nhìn xa trên cơ sở quy hoạch.
Chủ động đề xuất cơ chế, chính sách, giữ nghiêm kỷ luật, kỷ cương, phát huy vai trò tiên phong.
Gương mẫu của cán bộ đảng viên, từng bước thoát khỏi tình trạng thu nhập thấp, vươn lên làm giàu.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước lưu ý, Thanh Hóa cần nâng cao hơn nữa năng lực lãnh đạo.
Sức chiến đấu của các cấp ủy, tổ chức đảng, hiệu lực hiệu quả của các cấp chính quyền.
Phát huy sức mạnh của cả hệ thống chính trị và khối đại đoàn kết toàn dân.
Khơi dậy và phát huy cao độ truyền thống cách mạng, tinh thần chủ động sáng tạo.
Ý chí tự lực tự cường, khát vọng vươn lên mạnh mẽ, xây dựng phát triển Thanh Hóa giàu đẹp.
Văn minh, hiện đại, trở thành tỉnh kiểu mẫu như lời căn dặn của Bác Hồ.